Trước tình hình dịch do chủng mới virus corona diễn biến phức tạp, có khả năng lây lan nhanh, Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo thực hiện việc cách ly phòng chống dịch đối với các trường hợp nhập cảnh, kể cả nửa người nước ngoài đến hoặc đi qua 31 tỉnh, thành phố của Trung Quốc trong vòng 14 ngày qua.
Cụ thể, với các trường hợp nghi nhiễm nCoV, lập tức cách ly tuyệt đối tại các cơ sở y tế. Đối với những người nhập cảnh đến từ hoặc đi qua tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc, phải được coi như trường hợp mắc bệnh và tiến hành khoanh vùng cách ly ngay tại các cơ sở do Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ định.
Áp dụng các biện pháp tuyệt đối không để lây nhiễm trong các cơ sở cách ly. Đối với các trường hợp khác, thực hiện cách ly tại nhà hoặc cơ sở lưu trú dưới sự giám sát chặt chẽ của các cơ quan chức năng.
Thực hiện nghiêm các biện pháp cách ly, tiêu độc khử trùng các gia đình, các hộ có tiếp giáp trực tiếp liền kề và cơ sở lưu trú nơi có người bị cách ly.